Khai thác cát sỏi trái phép trên sông Hương, các đối tượng sử dụng phương tiện hút cát loại nhỏ, chia thành nhiều nhóm và tổ chức khai thác cát trái phép vào ban đêm từ khoảng 20 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau tại các địa điểm vắng vẻ dọc các tuyến sông trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có biểu hiện của sự bao che, làm ngơ của lực lượng chức năng.
Đặc biệt, khi người dân truy đuổi các đối tượng cát tặc thì bị nhiều đối tượng dùng hung khí tấn công làm trọng thương.
Không những vậy, nhiều doanh nghiệp tổ chức thu mua cát do khai thác trái phép của các đối tượng cát tặc để đầu cơ.
Tích trữ đẩy giá cát sỏi cao ngất ngường, khuynh đảo thị trường để trục lợi, làm ảnh hưởng rất lớn đến người dân trên địa bàn.
Ban chuyên án đã chia thành nhiều mũi, trong đó trên đường thủy thì các tổ trinh sát thì thường xuyên bám sát địa bàn để xác định những cái vị trí, tọa độ mà các cái đối tượng thường xuyên khai thác cát trái phép.
Trên các bến bãi dọc tuyến sông thì các lực lượng cũng rà soát và lên được cái sơ đồ vị trí bến bãi.
Cũng như là các khối lượng cát.
Tập kết trên bãi, đồng thời thì mở rộng xác minh các cái doanh nghiệp cũng như là công ty mà chuyên cung cấp cát sỏi đối về được tập kết về các bãi để xác định các cái hành vi sai phạm của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liên.
Trong đó thì tập trung trước mắt làm rõ được các cái hành vi mua bán hóa đơn để hợp thức hóa các cái nguồn gốc cát được tập kết trên bãi của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liên.
Ngày 1 tháng 7.
Ban chuyên án công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã đồng loạt kiểm tra ba bến bãi của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát.
Kết quả kiểm tra, bước đầu lực lượng công an phát hiện trên ba bãi hiện đang chứa khoảng gần 50 mét khối cát.
Doanh nghiệp không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc toàn bộ số cát trên.
Đồng thời tiến hành tạm giữ 6 phương tiện thủy có hành vi khai thác cát trái phép.
Cùng nhiều máy móc các đối tượng dùng để khai thác, mua bán, vận chuyển cát trái phép.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp đối với doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty hợp tác xã Xuân Long và một số doanh nghiệp khác trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quá trình khám xét đã thu giữ nhiều tài liệu, chứng cứ quan trọng phản ánh hành vi mua bán hóa đơn, chứng tử, hợp thức hóa nguồn gốc cát sỏi khai thác, mua bán cát trái phép.
Công an thành phố Huế đã phối hợp với phòng hình sự, phòng kinh tế của công an tỉnh và phòng trinh sát của là Cục Cảnh sát Giao thông của Bộ Công an tiến hành khám xét khẩn cấp tại là doanh nghiệp tư nhân của Tuyết Liêm.
Qua quá trình khám xét thì chúng tôi đã thu nhiều tài liệu chứng từ có liên quan với cái hành vi là mua bán hóa đơn chứng từ trái phép.
quá trình khám xét chúng tôi đã thu nhiều tài liệu chứng từ có liên quan với hành vi mua bán hóa đơn